Hôm qua 22 tháng 10, bước vào buổi học đầu tuần, bất ngờ nhiều em học sinh ở trường tiểu học Đức Vân, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn bỗng dưng nghỉ học không có lý do.
Trước đây chưa bao giờ ở trường học này xảy ra tình trạng như vậy. Vậy nguyên nhân dẫn đến việc học sinh đồng loạt nghỉ học là gì? Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Điểm chính của trường tiểu học Đức Vân có 61 học sinh. Sáng qua, cả trường có 39 em nghỉ học không có lý do.
Đến khoảng 10 giờ sáng, sau khi giáo viên đi vận động thì có thêm một số học sinh đến học, sĩ số còn vắng 34 em.
Theo tìm hiểu, nguyên nhân dẫn đến tình trạng học sinh nghỉ học đồng loạt là do phụ huynh lo ngại ô nhiễm không khí ở xung quanh khu vực nhà trường có thể ảnh hưởng đến sức khỏe học sinh. Từ tuần trước là chúng tôi làm đơn rồi, là yêu cầu là các cơ quan chức năng là phải là vào cuộc để mà giải quyết cái mùi hôi khói của K15 đi. Nếu mà không giải quyết được thì tuần này chúng tôi sẽ đồng.
Mùi hôi, khét khó chịu mà phụ huynh học sinh phản ánh là do gần đây xuất hiện ở khu vực xã Đức Vân.
Người dân ở đây nghi ngờ một nhà máy chế biến khoáng sản gần đó là nguyên nhân gây nên mùi lạ này.
Theo ghi nhận của phóng viên, trong sáng nay, hầu hết các học sinh trường tiểu học Đức Vân đã đi học trở lại, chỉ vắng 3 em không lý do.
Đại diện lãnh đạo nhà trường cho biết đã cử giáo viên xuống vận động những học sinh tiếp tục nghỉ học.
Sớm đến trường.